Đối tượng phục vụ công tác phòng chống tội phạm trên địa bàn tỉnh. Để tiến tới thực hiện các thủ tục hành chính trên môi trường điện tử, giúp người dân rút ngắn thời gian đi lại chờ đợi, lực lượng công an đã và đang nỗ lực ngày đêm để thực hiện đề án 06 của chính phủ với tinh thần quyết tâm chính trị cao nhất.
Đặc biệt tại các huyện miền núi, vùng cao biên giới, dù công tác này còn gặp nhiều khó khăn.
Thế nhưng các cán bộ chiến sĩ công an vẫn đang tập trung nhiều giải pháp tích cực triển khai đề án 06 và bước đầu mang lại những hiệu quả tích cực.
Nội dung này sẽ được phân tích ở phần trình bày của biên tập viên Linh Chi trong mục đề án 06 vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp ngay sau đây. Kính chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị và các bạn, cùng với các địa phương trên cả nước đang nỗ lực triển khai thực hiện đề án 06 của Chính phủ, tỉnh Sơn La đang triển khai quyết liệt nhiều giải pháp khắc phục mọi khó khăn nhằm đảm bảo quyền lợi cho người dân. Và mới đây, hai xã đầu tiên của địa bàn tỉnh Sơn La là Chiềng Rong và Chiềng
Hỗ trợ làm thủ tục cấp căn cước công dân. Công an thành phố đến nhà làm căn cước công dân cho chồng tôi bị liệt không đi lại được. Gia đình cảm thấy rất vui, phấn khởi. Cảm ơn lực lượng công an đã quan tâm đến gia đình tôi.
Trên địa bàn thành phố Sơn La có khoảng 800 người già yếu tàn tật, người có công không đi lại được.
Việc triển khai cấp căn cước công dân gắn chip điện tử tới tận nhà cho người già yếu, người bệnh và người khuyết tật là một trong nhiều phần việc cụ thể, thiết thực, thể hiện tinh thần trách nhiệm vì nhân dân phục vụ.
Với đặc thù là một tỉnh miền núi, biên giới.
Ngoài những khó khăn trong công tác tuyên truyền, vì một bộ phận không nhỏ người dân còn chưa thạo tiếng phổ thông.
Bên cạnh đó, việc tiếp cận công nghệ thông tin của người dân còn rất nhiều hạn chế.
Lực lượng công an tại Sơn La cũng đang gặp phải những khó khăn khác trong công tác thực hiện đề án 06 do nhiều vấn đề lịch sử để lại.
Một số cái huyện mà giáp với các cái vùng biên giới Việt Lào thì do cái lịch sử để lại.
Thì người dân thường qua lại giao thương buôn bán và có xây dựng lấy vợ lấy chồng là người Việt Nam.
Thì cũng khó khăn trong việc là chưa xác định được quốc tịch và cũng chưa nhập được quốc tịch.
Nên là trẻ em khi sinh ra, nếu trong trường hợp mà khai sinh theo mẹ.
Thì người mẹ chưa có quốc tịch Việt Nam cũng rất là khó khăn trong cái việc mà cấp giấy khai sinh cho cháu.
Vượt qua những khó khăn vướng mắc, mới đây vào ngày 28 tháng 4 năm 2023.
Hai xã đầu tiên trên địa bàn tỉnh Sơn La là xã Triềng Cọ, thành phố Sơn La và xã Triềng Rong, huyện Mai Sơn.
Đã về đích, hoàn thành việc cấp 100% căn cước công dân gắn chip điện tử cho công dân đủ điều kiện trên địa bàn.
Đây là thành quả xứng đáng sau những nỗ lực không mệt mỏi của chính quyền địa phương.
Trong đó, nòng cốt là lực lượng công an nhân dân.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, trong thời gian tới, tài khoản định danh điện tử sẽ trở thành.
Một trong những thứ không thể thiếu.
Đối với mỗi công dân Việt Nam khi thực hiện các giao dịch, thủ tục hành chính.
Những thông tin được đồng bộ trong một tài khoản định danh điện tử bao gồm.
Thẻ bảo hiểm y tế, giấy chứng nhận đăng ký phương tiện và giấy phép lái xe.
Mã số thuế hoặc các giấy tờ thuộc quyền quản lý của các bộ, cơ quan chức năng.
Sau khi thống nhất với Bộ Công an.
Thời gian qua, song song với việc cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Cán bộ chiến sĩ công an trên địa bàn tỉnh Sơn La đã không quản ngày đêm.
Đi từng ngõ, gõ cửa từng nhà, hỗ trợ người dân đăng ký, kích hoạt.
Và cài đặt tài khoản định danh điện tử VNeID. Đối với cái nội.
Cung cấp tài khoản định danh điện tử ấy, khó khăn lớn nhất mà trong quá trình thực hiện nhiệm vụ mà chúng tôi nhận thấy, thứ nhất đó là trình độ dân trí, cái thứ hai đó là cơ sở vật chất hạ tầng trên địa bàn xã Phiêng Pằn có nhiều bản không có sóng điện thoại. Do đó là cái việc mà hướng dẫn công dân tải ứng dụng VNeID cũng như là kích hoạt cái tài khoản định danh điện tử.
Phải tập trung ở những cái địa bàn mà có sóng.
Tìm địa điểm có sóng điện thoại, tuyên truyền, vận động người dân.
Trực tiếp thao tác giúp người dân đăng ký tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Đây là việc làm thường xuyên của tổ công tác thực hiện đề án 06.
Xã biên giới Phiêng Pằn khi tập hợp được người dân, bất kể trời nắng hay mưa. Tôi thấy rất.
Bản thân tôi và có những cái thẻ bảo hiểm, bằng lái xe.
Giấy hộ khẩu của tôi ở trong cái máy này tôi rất thuận tiện để mang theo bên mình.
Xây dựng quy chế phối hợp và đã triển khai thực hiện các tổ công tác.
Trên 22 xã thị trấn và đã đến từng hộ dân để hướng dẫn cho người dân.
Kích hoạt tài khoản định danh điện tử.
Sau khi kích hoạt tài khoản định danh điện tử, công dân có thể sử dụng.
Tài khoản định danh điện tử để thực hiện các giao dịch.
Khi sử dụng tài khoản này, người dân sẽ được bảo mật thông tin.
Tránh giả mạo, giúp giao dịch được thuận tiện hơn.
Một buổi tuyên truyền về tiện ích, hướng dẫn tải, cài đặt và sử dụng.
Ứng dụng định danh điện tử VNeID tại trường Trung học phổ thông Sông Mã.
Sau vài lần thực hiện theo hướng dẫn, nhiều em học sinh đã thành thạo.
Thao tác thuần thục các bước để tiến hành cài đặt, đăng ký và kích hoạt.
Mã định danh điện tử cho bản thân và các bạn.
Sau khi các cô chú công an đến hướng dẫn.
Tải và cài đặt ứng dụng VNeID thì em cũng đã sử dụng thành thạo.
Và sau khi về nhà thì em cũng sẽ hướng dẫn cho gia đình và người thân.
Cùng tải ứng dụng VNeID để sử dụng cho các thủ tục hành chính ạ.
Công an huyện đã phối hợp với cả huyện đoàn, hội phụ nữ và các trường cấp 3.
Ở trên địa bàn huyện.
Đây xác định đây là lực lượng chính để tuyên truyền thực hiện.
Việc kích hoạt tài khoản định danh điện tử và tải ứng dụng VNeID.
Ngoài ra thì công an huyện thường xuyên duy trì một cái tổ.
Cấp căn cước công dân lưu động trên các xã để cấp cái tài khoản định danh điện tử cho công dân.
Với nhiều cách làm sáng tạo, đến nay lực lượng công an tỉnh Sơn La.
Đã thu thập, đồng bộ, duy trì và làm sạch 1,3 triệu thông tin công dân.
Trên địa bàn tỉnh đã tổ chức cấp 955.000 căn cước công dân gắn chip điện tử.
Cho công dân có đủ điều kiện và hướng dẫn kích hoạt.
Trên 64.000 tài khoản định danh điện tử cho công dân.
Với sự quyết tâm cao, lực lượng công an các tỉnh miền núi nói chung.
Công an tỉnh Sơn La nói riêng, phấn đấu sẽ sớm hoàn thành chỉ tiêu.
Nhiệm vụ cấp 100% căn cước công dân cho công dân có đủ điều kiện.
Góp phần đẩy nhanh tiến độ thực hiện đề án 06, thực hiện thắng lợi công tác chuyển đổi số.
Và đến đây, tiểu mục đề án 06 vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp.
Cũng xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.